Chiều ngày 25 tháng 4, tại Hải Phòng, Ban Nội chính Trung ương tổ chức bế mạc Hội nghị tập huấn nghiệp vụ công tác nội chính, phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương dự hội nghị. Tại hội nghị, đồng chí Phan Đình Trạc yêu cầu các học viên cần nghiêm.
đồng chí phan đình trạc trưởng ban nội chính trung ương phó trưởng ban thường trực ban chỉ đạo trung ương dự hội nghị

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo